Đoàn công tác của Báo Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Nhân dân và Tỉnh ủy Bắc Kạn đã đến thăm, tặng 87 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó tại huyện Chợ Đồn.
Ngoài việc tặng quà, đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, đời sống, tặng quà cán bộ tiền khởi nghĩa, gia đình chính sách và học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn huyện Chợ Đồn.
Đây là hoạt động trở về chiến khu xưa, an toàn khu chợ Đồn rất có ý nghĩa, thể hiện sự tri ân đối với các gia đình chính sách, học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn chiến khu xưa của những người làm báo Đảng.